Là cơ sở này từng nhiều lần bị xử phạt vì những vi phạm nghiêm trọng liên quan đến vấn đề quảng cáo và khám chữa bệnh.
Trước đó, một người đàn ông tử vong sau khi hút mỡ bụng ở thẩm mỹ viện Hàn Việt.
Dù chưa được Sở Y tế Tp Hcm phê duyệt danh mục kỹ thuật và xác nhận nội dung quảng cáo.
Nhưng thẩm mỹ viện Hàn Việt vẫn quảng cáo rầm rộ về việc tiến hành các dịch vụ thẩm mỹ cho khách hàng.
Và còn rất nhiều trường hợp tử vong do phẫu thuật thẩm mỹ chui.
Trở thành một thách thức lớn đối với ngành y.
Tại phiên thảo luận các vấn đề kinh tế xã hội kỳ họp thứ 10, Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 10.
Chiều ngày 11 tháng 7 năm 2023, ông Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã phát biểu rằng.
Thẩm mỹ chui ngày càng tinh vi.
Cuối tháng 6 năm 2023, Thanh tra Sở Y tế Tp Hcm vừa xử phạt phòng khám chuyên khoa da liễu Lavender.
Địa chỉ tại 43A.
Đường mùng 3 tháng 2, phường 11, quận 10, số tiền 45 triệu đồng vì quảng cáo chui và vượt quá phạm vi chuyên môn.
Cùng với việc phạt tiền, nhà chức trách còn buộc cơ sở làm đẹp trên phải tháo gỡ, xóa các quảng cáo vi phạm.
Phòng khám Lavender thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Lavender Sài Gòn, địa chỉ 61 Trương Định, phường Võ Thị Sáu, quận 3.
Ngoài cơ sở này, công ty Lavender còn có một trung tâm làm đẹp khác là Viện Thẩm mỹ Lavender Vai Trang.
Điều đáng nói là trước đó, liên tục trong các năm 2000.

Lúc đó còn mang tên Viện Thẩm mỹ Lavender, ở địa chỉ 33, 35 Bà huyện Thanh Quan, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Doanh nghiệp này đã bị Sở Y tế thành phố xử phạt vì quảng cáo dịch vụ khám chữa bệnh quá phạm vi chuyên môn.
Gần đây nhất, vào tháng 3 năm 2021, Sở Y tế Tp Hcm cũng đã ra quyết định xử phạt cơ sở này.
Tiền 40 triệu đồng. Nguyên nhân là vì khi kiểm tra doanh nghiệp Viện Thẩm mỹ Lavender by Trang.
Thanh tra Sở Y tế phát hiện đơn vị thực hiện quảng cáo các sản phẩm, hàng hóa, dịch vụ đặc biệt.
Mà không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền xác nhận nội dung trước khi thực hiện quảng cáo theo quy định.
Theo quy định của pháp luật về quảng cáo, luật quảng cáo năm 2012.
Quảng cáo sai sự thật là được hiểu là làm sai nội dung của hàng hóa, dịch vụ theo quy định.
Việc làm sai để dẫn đến hiểu sai là do quảng cáo không đúng sự thật nó gây ra theo điều 6 của luật quảng cáo 2012.
Thế vì hệ lụy của những việc quảng cáo sai này làm cho người sử dụng dịch vụ hàng hóa bị.
Nhất là đối với trường hợp thẩm mỹ viện thì họ sẽ phải chịu bồi thường thiệt hại cho người sử dụng.
Thứ hai là theo quy định pháp luật về hình sự.
Thì họ có thể bị xử lý pháp luật hình sự.
Ngoài pháp luật hành chính thì họ xử lý pháp luật hình sự.
Và cấm đảm nhiệm cái công việc trong hành nghề trong vòng 5 năm đối với cái trường hợp của quảng cáo sai sự thật.
Đối với những cái chuẩn cáo nghệ thuật thì người sử dụng dịch vụ.
Cũng như người dân đều phải trước khi làm phải tìm hiểu rất rõ, tìm hiểu rất rõ về cái cơ sở khám của mình.
Về các chương trình nó có được đăng tải trên có đúng với sự thật hay không.
Đúng với những cái nội dung, đúng phạm vi của họ hay không.
Điều đấy rất quan trọng, nó đảm bảo cái tính mạng và sức khỏe của người sử dụng dịch vụ.
Cũng như cụ thể là các chị em phụ nữ.
Sở Y tế kêu gọi người dân tham khảo các cơ sở được Sở Y tế cấp phép.
Và tham khảo cái kết quả đánh giá chất lượng hoạt động phòng khám.
Chuyên khoa thẩm mỹ, bệnh viện thẩm mỹ được công khai rộng rãi trên các phương tiện truyền thông.
Tháng 5 năm 2023, cơ quan chức năng.
Quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đã ra quyết định đóng cửa thẩm mỹ viện Wonjin.
Tại địa chỉ số 93 Tô Hiệu, phường Nghĩa Đô.
Vì có dấu hiệu lừa đảo khách hàng, quảng cáo sai sự thật.
Và thực hiện nhiều ca can thiệp không được cấp phép.
Khiến hàng trăm nạn nhân bị biến chứng nặng nề.
Dù đã mấy tháng trôi qua, nhưng nhiều khách hàng vẫn chưa hết bức xúc.
Với những điều tồi tệ mà cơ sở này đã gây ra cho họ.
Thì em cứ nghĩ là không phẫu thuật thì sẽ không có nhiều cái biến chứng sau này.
Không phẫu thuật và dùng cái máy rung hay gì đấy.
Bạn ấy cho đơn thuốc về uống, uống được phải 10 ngày.
Uống thì nó không đau không sưng.
Ngừng thì nó lại sưng lên.
Biến chứng do phẫu thuật thẩm mỹ chui là câu chuyện biết rồi, khổ lắm nói mãi.
Nhà chức trách cũng đã ráo riết vào cuộc, xử phạt bằng nhiều hình thức.
Nhưng đây là một vấn nạn khó xử lý.
Nhất là khi các chủ cơ sở thẩm mỹ ngày càng tinh vi.
Có nhiều chiêu trò để đối phó với cơ quan chức năng.
và thưa quý vị
Chỗ này thì chuyển chỗ khác.
Thậm chí là thay tên đổi họ.
Hay chuyển vào các khách sạn, khu trung cư để hành nghề chui.
Chỉ đến khi xảy ra sự việc đáng tiếc thì mọi chuyện mới vỡ lở.
Để ngăn chặn vấn nạn quảng cáo bất chấp sự thật.
Phẫu thuật thẩm mỹ chui nhằm bảo vệ sức khỏe và tính mạng nhân dân. Ngày 8.
ngày tám tháng hai năm hai nghìn hai mươi ba
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành chỉ thị số

Việc tăng cường quản lý hoạt động hành nghề y dược ngoài công lập.
Thực hiện chỉ thị số.
Ngành y tế thủ đô đã và đang tăng cường công tác thanh kiểm tra.
Theo dõi nhằm kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các cơ sở có sai phạm.
Trong thời gian tới thì sở ngoài những cái biện pháp kể trên.
Sở Y tế cũng sẽ tiến hành tăng cường hoạt động rà soát.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Nhằm phát hiện những cơ sở có dấu hiệu vi phạm.
Về quảng cáo trong cái lĩnh vực khám chữa bệnh.
Cũng như là phẫu thuật thẩm mỹ.
Và sẽ chỉ đạo phòng y tế các quận huyện thị xã.
Thông báo cho các ủy ban nhân dân các quận huyện thị xã.
Tiến hành kiểm tra ngay các cơ sở và xử lý nghiêm.
Đối với các cơ sở vi phạm.
Đồng thời Sở Y tế cũng sẽ phối hợp với lại các cơ quan liên quan.
Như là Sở Thông tin Truyền thông, Sở Văn hóa Thể thao.
Để có những biện pháp hữu hiệu.
Nhằm ngăn chặn cái hoạt động mà quảng cáo sai sự.
Quảng cáo thổi phồng.
Về cái hoạt động khám chữa bệnh.
Cũng như là hoạt động phẫu thuật thẩm mỹ.
Mà không đúng sự thật.
Ở trên các phương tiện truyền thông.
Đặc biệt là trên các mạng xã hội như là Facebook hoặc là Zalo.
Thưa quý vị, tin vào những lời tiếp thị lung linh có cánh.
Nhiều khách hàng đã tìm đến các trung tâm thẩm mỹ.
Phòng khám không phép để làm đẹp.
Dẫn đến hậu quả biến chứng nghiêm trọng.
Thậm chí là tử vong.
Để lại nỗi đau vô tận cho người thân và gia đình.
Vậy các cơ sở quảng cáo bịp.
Họ sẽ phải chịu trách nhiệm như thế nào?
Với hành vi sai phạm của mình.
Mời quý vị cùng theo dõi tiểu mục Pháp luật và Chính sách.
Khoản 5, điều 34, Nghị định 38/2021 NDCP đã nêu rõ.
Hành vi quảng cáo sai sự thật.
Sẽ bị phạt tiền từ 60 triệu đồng đến 80 triệu đồng.
Điều 197 Bộ luật hình sự năm 2015.
Sửa đổi năm 2017 cũng đã quy định.
Người nào quảng cáo gian dối về hàng hóa dịch vụ.
Đã bị xử phạt vi phạm hành chính về hành vi này.
Hoặc đã bị kết án về tội này.
Chưa được xóa án tích mà còn vi phạm.
Thì bị phạt tiền lên đến 100 triệu đồng.
hoặc phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định.
Từ 1 năm đến 5 năm.
Thưa quý vị, pháp luật đã quy định rất rõ ràng.
Về việc xử phạt đối với những sai phạm.
Trong quảng cáo về hàng hóa.

Là người kinh doanh muốn làm ăn suôn sẻ.
Điều cần nhất là phải thượng tôn pháp luật.
Nếu không thì sẽ bị xử phạt nghiêm minh.
Sau đây là một số vụ việc quảng cáo sai sự thật.
Phẫu thuật thẩm mỹ trái phép gây hậu quả nghiêm trọng.
Mà lực lượng chức năng đã xử lý trong thời gian vừa qua.
Mới đây, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh vừa xử phạt.
Thẩm mỹ viện Mailisa, công ty trách nhiệm.
Hữu hạn Mailisa ở địa chỉ 868892.
Huỳnh Văn Bánh, phường 15, quận Phú Nhuận.
160 triệu đồng và đình chỉ hoạt động 18 tháng.
Vì đã có các hành vi quảng cáo và cung cấp dịch vụ.
Khám chữa bệnh mà không có giấy phép.
Ngoài phạt tiền và đình chỉ hoạt động.
Mailisa buộc phải tháo gỡ, xóa các quảng cáo.
Hai nhân viên làm việc tại cơ sở này.
Cũng bị phạt mỗi người 35 triệu đồng.
Vì không có chứng chỉ hành nghề.
Không chỉ bị phạt hành chính.
Nhiều chủ cơ sở thẩm mỹ còn bị xử tù.
Vì thực hiện dịch vụ làm đẹp trái phép.
Gây tai biến dẫn đến chết người.
Ngày 15 tháng 5 năm 2023.
Tòa nhân dân quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tuyên phạt bị cáo Phan Đức Hồng.
Bác sĩ về hưu.
Chủ một cơ sở thẩm mỹ trái phép.
Ba năm 6 tháng tù.
Về tội vi phạm quy định về khám bệnh, chữa bệnh.
Trước đó, mặc dù chưa được cơ quan chức năng cấp phép.
Nhưng ông Hồng vẫn nhận phẫu thuật nâng ngực.
Cho một nữ bệnh nhân.
Khiến chị này tử vong vì biến chứng.
Sở dĩ tòa chỉ tuyên mức án trên.
Là do bị cáo có nhiều tình tiết giảm nhẹ.
Như thành khẩn khai báo.
Ăn năn hối cải.
Và bồi thường trước một phần cho bị hại.
Được mẹ của nạn nhân xin giảm nhẹ hình phạt.
Ngoài án tù.
Bị cáo Phan Đức Hồng.
Còn phải bồi thường cho gia đình nạn nhân 1,6 tỷ đồng.
Thưa quý vị.
Có thể nói rằng.
Các biến chứng hiểm họa.
Từ phẫu thuật thẩm mỹ chui là hết sức khó lường.
Mong rằng tới đây.
Cơ quan chức năng sẽ có nhiều động thái quyết liệt hơn nữa.
Nhằm ngăn chặn nạn quảng cáo.
Bất chấp sự thật.
Thậm chí là lừa đảo khách hàng.
Phẫu thuật thẩm mỹ chui.
Để bảo vệ sức khỏe tính mạng của người dân.
Tuy nhiên, việc bảo vệ bản thân.
Cũng là trách nhiệm của mỗi chúng ta.
Hãy trở thành người làm đẹp thông thái.
Cần tìm hiểu và lựa chọn thật cẩn thận.
Trước khi quyết định sử dụng bất cứ dịch vụ thẩm mỹ nào.
Đừng để phải trả một cái giá quá đắt.
Chương trình của chúng tôi đến đây cũng xin được kết thúc.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.